Trái ngược với tình hình thái thời tiết ở Quảng Bình, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đang là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi mưa lũ vừa qua.
Mưa lũ đã làm cho một người chết, hai người mất tích, gây thiệt hại trên 45 hecta lúa, hoa màu, cuốn trôi 7 ngôi nhà, 27 ngôi nhà trên địa bàn Bum Nưa, Bà Vệ Sủ cần di chuyển khẩn cấp.
Mưa lũ cũng làm hư hỏng nhiều công trình và làm cô lập toàn bộ khu vực Ba Vệ Sủ.
Chính quyền huyện Mường Tè đã huy động các lực lượng xung kích như biên phòng, công an và người dân tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên do nước suối vẫn còn lớn và chảy xiết nên công tác tìm kiếm cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Trong chuyến công tác tại Lai Châu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gửi lời chia sẻ và hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn 5 triệu đồng.
Đồng thời nhiều tổ chức và cá nhân đã có những hỗ trợ bước đầu đối với gia đình các nạn nhân.
Hiện tại công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích vẫn đang được chính quyền địa phương huy động quyết liệt.
Cho xác cháu rồi mang về nhà. Trận mưa lũ vừa qua cũng làm một số vị trí trên tuyến đường Bum Nưa, Pa Vệ Sủ bị sạt lở, cầu Pá Hạ, ngầm tràn Thò Ma.
Đập tràn ti.
trận mưa lũ vừa qua cũng là một số vị trí trên tuyến đường gung nưa ba vệ sủ bị sạt lở cầu phá hạ ngầm tràn thỏa ma đập tràn tiệt